Tên Nguyễn Văn Giang, 27 tuổi, trú ấp An Chánh, xã Tân Bình và Trần Dũng Sĩ, 18 tuổi, trú ấp Đại An, xã Tân An, cùng ở huyện Càng Long. Mở rộng điều tra, cơ quan công an thi hành lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Thành Hậu, 41 tuổi, trú ấp 7A, xã An Trường, huyện Càng Long do có liên quan đến vụ án. Đây là vụ tàng trữ trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Trà Vinh, được lực lượng công an phát hiện triệt phá. Cả ba đối tượng trên đều nghiện ma túy. Riêng Hậu có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Sĩ có tiền sự sử dụng trái phép chất ma túy và Giang hiện đang được áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương do nghiện ma túy. Một đối tượng lừa đảo chuyên nghiệp thường xuyên mạo danh là đại tá công an chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ.
Đặc biệt, lực lượng công an đã vạch trần nhiều thủ đoạn tinh vi của đối tượng khi xây dựng lòng tin với mục đích đưa các nạn nhân vào bẫy.
Mặc quân phục của lực lượng công an, đeo quân hàm đại tá.
Thế nhưng thực chất đối tượng này không có nghề nghiệp ổn định, thường xuyên mạo nhận đang công tác tại Bộ Công an nhằm xây dựng lòng tin với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không những vậy, Lan còn đưa ra các bằng chứng là các giấy tờ giả thể hiện việc mình có nhiều mối quan hệ với các lãnh đạo cấp cao và sở hữu nhiều tài sản có giá trị để tạo lòng tin với nhiều người.
Từ khoảng năm 2018 đến nay, đã có hàng chục người dân dính bẫy nhờ xin việc vào các cơ quan nhà nước hoặc cho các đối tượng này vay tiền nhưng không thể lấy lại.
Với tổng số tiền của các bị hại lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Thế nhưng khi bị đưa về cơ quan công an, đối tượng này liên tục quanh co chối tội.
Không chỉ mạo danh là đại tá công an, đối tượng này còn lên mạng đặt làm giả ba cuốn sổ tiết kiệm với số dư mỗi sổ lên tới 200 tỷ đồng để làm đạo cụ lừa đảo.
Tôi bảo tôi chỉ thấy nó đẹp thì tôi chụp, tôi cũng lúc đầu tôi chẳng có nghĩ là tôi có mục đích gì mà tôi cũng chẳng làm cái gì nó.
Ấy cả chị. Chị lấy những cái bộ quân phục công an này ở đâu?
Tôi nhặt ở ngay vườn hoa Hồng Kông Tower ấy. Xong tôi chụp xong rồi tôi bỏ đi.
Quân hàm quân hiệu lấy đâu ra?
Cùng trong cái túi tôi nhặt được.
Tôi cũng chưa nói với ai là tôi làm công an, tôi chỉ mặc lên như thế thôi chứ tôi cũng chưa không có một tin nhắn nào tôi nói là tôi làm bên công an.
Cái kia. Bây giờ nhắn đây rõ ràng đây, chị lại còn cãi gì?
Đấy không phải tin của tôi cũng chẳng lấy quyển sổ đấy ra để tôi sử dụng vào mục đích bất kể mục đích gì cả.
Nói là không sử dụng vào mục đích gì, thế nhưng đối tượng này đã mang ba cuốn sổ tiết kiệm giả cùng những bộ quân phục công an để lừa chị Liễu, chiếm đoạt hơn 1 tỷ đồng.
Chỉ đến khi thấy những dấu hiệu bất thường trong sinh hoạt hàng ngày của nữ đại tá giả này, chị Liễu mới biết mình bị lừa.
Thứ nhất là chị nói chị làm bên cơ quan công an nhưng mà hàng ngày là chị ngủ đến 9 10 giờ chị mới dậy.
Ngoài ra không đi làm thì em mới nghi. Em nghi thì em âm thầm em điều tra, em vào Facebook và những cái mối quan hệ chị dẫn em đi ấy, em liên hệ mọi người em hỏi thì em hỏi đến đâu thì em biết là chị lừa đảo toàn bộ.
Tinh vi hơn, đối tượng này còn sử dụng những khoản tiền lừa đảo của người khác để đem đi làm từ thiện, sau đó đưa lên mạng xã hội để tự xây dựng hình ảnh cho mình, nhằm đưa thêm nhiều nạn nhân vào bẫy.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 11 người là bị hại của đối tượng này đến công an quận Bắc Từ Liêm trình báo.
Trong quá trình điều tra thì đối tượng đặc biệt rằng là đối phó với các cơ quan chức năng khi quá trình lấy cung và lời khai ngoan cố bằng các thủ đoạn khác nhau như vay mượn.
Rồi tìm các câu hỏi để né tránh, để tránh việc vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ gần 2 tỷ đồng tiền mặt cùng hai chiếc ô tô là tài sản mà đối tượng đã mua bằng tiền lừa đảo của các nạn nhân.
Một số quân trang của lực lượng công an cũng được phát hiện trên những chiếc ô tô này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối tượng mạo danh công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Bùi Lộc Hảo sinh năm 2000, trú ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã gọi điện để rủ Trường cùng với một số đối tượng khác đi đòi tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong, trong đó có Hảo, đã chốt cửa khóa Dũng lại rồi hành hung.
Đe dọa buộc Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trong vụ án này, trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong, Hồ Văn Anh Tuấn và Hoàng Nguyên Trường.
Đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam hai đối tượng.
Đối với Nguyễn Quốc Nguyên sinh năm 2004 và Nguyễn Hiếu Vũ sinh năm 2002.
ngụ ở phường 8 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3 trên địa bàn thành phố.
Do có mâu thuẫn trước đó nên Nguyễn Vũ cùng Bùi Đắc Tài.

Hai, chú phường 3 thành phố Vĩnh Long xảy ra cãi cọ với nhóm của Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, chú phường 5 thành phố Vĩnh Long, nên đã hẹn đánh nhau tại đường Mậu Thân.
Phường 3 thành phố Vĩnh Long. Lúc này Tài gọi thêm cho Khôi, Sang và Hà cầm theo hai cây dao tự chế.
Còn Sang đi cùng với Tâm, Khánh, Tân cũng mang theo súng, dao tự chế đến điểm hẹn.
Tại đây giữa hai nhóm xảy ra hỗn chiến, Sang đã dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉ thiên.
Thấy vậy nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang rượt đuổi đến cùng gây náo loạn nhiều tuyến đường.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Long đã khởi tố và bắt tạm giam 8 đối tượng có liên quan để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi gây dối trật tự công cộng, 12 đối tượng đã bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trong đó tạm giam 8 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng để phục vụ điều tra.
Vào ngày 24 tháng 10, trong lúc cả nhóm đang hát karaoke tại phòng VIP 4 quán karaoke Tina ở số 699 đường Trần Phú.
Phường Blau, thành phố Bảo Lộc, giữa Lê Duy Thắng, tạm trú tại phường 1 và Nguyễn Xuân Thành, trú tại xã Lộc Thanh.
cùng ở thành phố Bảo Lộc có xảy ra mâu thuẫn.
Bị Thành và hai người đi cùng đuổi đánh, Thắng về nhà. Đến 19 h 30 phút cùng ngày.
Thì cùng với một số đối tượng mang theo hung khí quay lại quán karaoke, điện thoại cho Thành đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên xảy ra hỗn chiến và Thắng bị chém đứt gân tay, bầm mắt phải, Thành bị chém gây thương tích ở tay phải.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Bảo Lộc đã có mặt xử lý vụ việc, đưa các đối tượng về cơ quan công an để xử lý.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Người từ các vùng dịch nóng về các tỉnh Tây Nam Bộ dương tính covid mười chín.
Khiến cho nguy cơ bùng phát dịch gia tăng tại khu vực này, nhất là tại các vùng chưa phủ vaccine.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, số ca mắc mới COVID-19 trên cả nước trong 2 tuần qua đã giảm 48% so với 2 tuần trước.
Tuy nhiên, nếu tính riêng từng tuần thì tuần sau tăng 14,4% so với tuần trước.
Trên 19 tỉnh thành phố miền Đông, Tây Nam Bộ từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 10 so với tuần trước đó ghi nhận ca mắc trong cộng đồng gia tăng.
Chỉ có hai địa phương ghi nhận số ca mắc giảm.
Đặc biệt, các tỉnh Tây Nam Bộ trong tình trạng nguy cơ rất cao, cần tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống và nâng cao mức độ cảnh giác.
Từ đầu tháng 10, số người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An về khu vực này là rất lớn.
Tỷ lệ lây nhiễm trên số người về khoảng 1,6.
Nguy cơ lây ra cộng đồng là rất cao, nhất là đối với những địa bàn chưa kịp tiêm bao phủ vaccine mũi một.
Hiện còn 9 tỉnh như Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Đồng Tháp, Bình Phước, Kiên Giang, Cà Mau, Bạc Liêu, Hậu Giang chưa đạt 70% người từ 18 tuổi tiêm vaccine mũi 1.
Nhằm tạo thuận lợi cho người dân chọn lựa cơ sở y tế để làm xét nghiệm tầm soát COVID-19, test nhanh và PCR khi có nhu cầu.
sở y tế tp hcm vừa công khai danh sách các cơ sở y tế được cung ứng
Vừa công khai danh sách các cơ sở y tế được cung ứng dịch vụ xét nghiệm và giá thu xét nghiệm COVID-19.
Trong 2 ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho gần 40.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Như vậy, tổng số trẻ đã tiêm vaccine phòng COVID-19 từ đầu chiến dịch đến nay là 86.324 trẻ, bao gồm 79.788 trẻ từ 16 đến 17 tuổi và 6.536 trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Các điểm tiêm được tổ chức an toàn về y tế và công tác phòng chống dịch.
Chưa có trường hợp phản ứng phụ nặng sau tiêm.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cũng dự kiến sẽ đề xuất với Ủy ban nhân dân Tp Hcm cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đã tiêm đủ hai mũi vaccine được đi học trực tiếp vào đầu tháng 12.
Ubnd quận, huyện, thành phố Thủ Đức cũng rà soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn và xây dựng kế hoạch cho học sinh đi học lại và trình Ubnd tp Hồ Chí Minh quyết định.